Thiệt hại và bàn giải pháp khắc phục hậu quả do cơn bão số 3 gây ra. Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Bão số 3 đã làm 5 tàu bị chìm, trong đó 2 tàu ở Quảng Bình, 3 tàu ở Đà Nẵng.
Năm ngư dân trên các tàu bị chìm trên đường về tránh bão đã được lực lượng cứu hộ cứu nạn.
Và các tàu ngư dân khác ứng cứu đưa vào bờ an toàn.
Ông Hoàng Đức Cường, Giám đốc Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết.
Đới gió đông sau bão hoạt động mạnh, mưa có xu hướng lan ngược từ Nam ra Bắc.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Bản tin tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Tại tỉnh Bình Phước, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đã hoàn tất cáo trạng đề nghị truy tố.
Huỳnh Nguyễn Quế Trâm, 34 tuổi, trú tại huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Nguyên là kế toán Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bình Phước về tội tham ô tài sản.
Theo cáo trạng, do nợ nần từ việc vay nặng lãi để chi tiêu trong gia đình và cho người thân.
Bạn bè vay mượn tiền. Khi bị các chủ nợ thúc ép trả nợ nhưng không có khả năng chi trả.
Nên Trâm nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền từ nguồn quỹ ủng hộ bão lụt mà Trâm quản lý.
Từ tháng 10 năm 2010 đến giữa năm 2011, Trâm đã nhiều lần tự soạn thảo.
In ấn các văn bản chi tiền và ký giả mạo chữ ký của chủ tài khoản để giao dịch rút tiền từ kho bạc, ngân hàng.
Bằng thủ đoạn tinh vi trên.
Trâm đã rút tiền chót lọt nhiều lần từ kho bạc và ngân hàng, lần rút nhiều nhất lên đến hơn 400 triệu đồng.
Đến đầu tháng 5 năm 2013, khi Mặt trận Tổ quốc Bình Phước yêu cầu Trâm bàn giao quỹ ủng hộ lũ lụt cho người khác.
Thì các hành vi này bị phát hiện.
Cơ quan điều tra xác định từ năm 2009 đến năm 2013, Huỳnh Nguyễn Quế Trâm đã chiếm đoạt tổng số tiền trên 6,1 tỷ đồng.
Sau hai lần Tòa nhân dân tỉnh mở phiên xét xử nhưng đều hoãn lại do vắng mặt.
Những nhân chứng có liên quan.
Dự kiến ngày 18 tháng 9 năm 2015, tòa án sẽ mở phiên xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Huỳnh Nguyễn Quế Trâm.
Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Ngô Văn Hồng, trú tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Là giám đốc của công ty trách nhiệm hữu hạn Châu Trần Việt Nam có địa chỉ tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Về tội phát hành trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Theo điều tra ban đầu, lợi dụng việc công ty trách nhiệm hữu hạn Châu Trần Việt Nam có quyền hủy hóa đơn.
Tự in và đặt in hóa đơn theo Nghị định 51/2010 NDCP quy định về hóa đơn bán hàng cung ứng dịch vụ.
Từ năm 2011 đến nay, đối tượng Hồng đã cho in 18 quyển hóa đơn mà không làm các thủ tục thông báo phát hành hóa đơn.
theo đúng quy định của pháp luật và dùng quyển hóa đơn đó xuất cho ba công ty trách nhiệm.
Hữu hạn tại địa bàn tỉnh Quảng Trị, doanh số phát sinh trên các hóa đơn là trên 1 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình đã thu giữ.
Tại nhà riêng đối tượng Hồng 18 quyển hóa đơn, trong đó một quyển đã được sử dụng.
Thu giữ tại nhà những người có liên quan 62 tờ hóa đơn giá trị gia tăng đã được sử dụng.
Có đóng dấu đỏ và chữ ký của công ty trách nhiệm hữu hạn Châu Trần Việt Nam.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh đang thụ lý vụ cướp giật tài sản xảy ra vào ngày 13 tháng 9.
Và tạm giữ hình sự đối tượng Huỳnh Công Thành, 24 tuổi, trú tại quận Bình Tân để điều tra về hành vi trên.
Do thiếu tiền tiêu xài nên khoảng 11 h 15 phút ngày 13 tháng 9, Thành một mình điều khiển xe gắn máy biển kiểm soát 59.
1880 rảo vòng quanh khu vực quận Tân Phú tìm tài sản để cướp giật.
Khi đến gần ngã tư Gò Mây, Thành phát hiện hai người phụ nữ đang lưu thông ngược chiều có đeo một chiếc túi xách.
Đối tượng lập tức quay đầu xe áp sát giật chiếc túi xách rồi tăng ga bỏ chạy.
Khi đến đường Mã Lò thì Thành bị đội đặc nhiệm công an quận Bình Tân kiểm tra hành chính và bắt giữ.
Được biết, Thành đã có một tiền án về tội cướp giật tài sản trên địa bàn quận 6, thành phố Hồ Chí Minh, vừa ra tù được vài tháng.
Hiện công an quận Tân Phú đang hoàn tất hồ sơ khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thưa quý vị và các đồng chí, thời gian qua, trên địa bàn thị xã Hồng Lĩnh, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Liên tục xảy ra các vụ trộm cắp tài sản với phương thức thủ đoạn hết sức táo tợn liều lĩnh.
Điều này đã gây nên tâm lý hoang mang lo lắng trong nhân dân cũng như ảnh hưởng lớn đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Phản ánh sau của phóng viên INTV tại tỉnh Hà Tĩnh.
Mới đây, anh Chu Văn Nhật ở phường Hưng Hòa, thành phố Vinh, Nghệ An và anh Trần Văn Hòa ở thị trấn Tân Kỳ, Nghệ An.
Đang điều khiển xe máy trên đường An Viên, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Thì bất ngờ bị ba đối tượng chặn đường, dùng dao, kiếm đe dọa, cướp đi hai chiếc mô tô đều mang nhãn hiệu Sirius và bỏ chạy.
Nhận được tin báo của các bị hại, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Đã xác định nhóm đối tượng gồm Phan Văn Điệp và Phan Văn Quang cùng sinh năm 1990.
Trú trên địa bàn huyện Đức Thọ, chính là thủ phạm gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản và cướp tài sản trên địa bàn trong thời gian qua.
Sau khi tiến hành thu thập đầy đủ tài liệu, chứng cứ, cơ quan điều tra công an thị xã Hồng Lĩnh.
Đã tiến hành lệnh bắt, khám xét khẩn cấp hai đối tượng Điệp và Quang.
Qua khám xét trong nhà đối tượng, công an đã tịch thu nhiều tăng vật là vật chứng vụ án.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do không có công ăn việc làm, cần tiền tiêu xài.
Nên chúng đã lên kế hoạch dùng dao, kiếm đe dọa người đi đường ở những đoạn đường vắng người để cướp tài sản.
Với thủ đoạn đó, chỉ trong thời gian 2 tháng, Phan Văn Điệp và Phan Văn Quang đã gây ra 7 vụ cướp tài sản.
Gồm xe máy, tiền, điện thoại.
Tổng giá trị tài sản gần 70 triệu đồng.
Do không có tiền tiêu xài, tôi.

chúng tôi thấy là các đối tượng khai nhận do không có công an việc làm
Tôi thấy là với cái tính chất manh động liều lĩnh của đối tượng như hiện nay.
Và đặc biệt là trên các tuyến đường dễ xảy ra tình trạng cướp.
Và cũng dễ xâm phạm đến tài sản rồi nhưng có thể xâm phạm đến tính mạng sức khỏe của người dân.
Vì vậy khi có các cái biểu hiện xảy ra thì đề nghị người dân và quần chúng nhân dân.
Kịp thời báo cho cơ quan chức năng để có các biện pháp phòng ngừa.
Cũng như tổ chức đấu tranh để không để xảy ra các vụ việc tương tự.
Những nỗ lực trong điều tra khám phá vụ án.
Buộc đối tượng phạm tội phải chịu sự phán xét trước pháp luật của lực lượng điều tra công an thị xã Hồng Lĩnh.
Đã làm người dân địa phương vô cùng phấn khởi.
Thành tích ấy đã góp phần giữ vững ổn định trật tự trị an trên địa bàn.
Đây cũng là bài học cho những người dân trong việc nâng cao ý thức tự bảo vệ tính mạng và tài sản cá nhân.
Đặc biệt, người dân không nên đi qua đoạn đường vắng vào đêm khuya để tránh xảy ra các vụ án tương tự.
Liên quan tới vụ xe khách Phương Trang gây tai nạn kinh hoàng.
Tại cầu vượt thép Cây Gõ, thành phố Hồ Chí Minh vào chiều qua.
Công an quận 6 thành phố Hồ Chí Minh đã tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam tài xế gây tai nạn là Đào Thái Hà Minh Khương.
Trú tại quận 8 tp Hcm để điều tra xử lý về hành vi vi phạm các quy định về điều khiển phương tiện giao thông.
Theo lời khai ban đầu, vào sáng ngày 9 tháng 9.
Tài xế Khương điều khiển xe khách của hãng Phương Trang biển số 51B.
Lưu thông trên đường Hồng Bàng để chở nhân viên ra bến xe miền Tây.
Vừa lưu thông lên cầu vượt thép Cây Gõ thì đột nhiên có một người điều khiển xe gắn máy.
Chạy cắt đầu xe ô tô của Khương.
Trước tình huống bất ngờ, tài xế Khương đánh tay lái qua bên trái.
Khiến ô tô lao vào làm hư hại dải phân cách rồi băng sang phần đường ngược chiều.
đâm trực diện vào hàng loạt các xe gắn máy lưu thông trên đường.
Sau khi tai nạn xảy ra, tài xế Khương đã xuống xe đưa một nạn nhân vào bệnh viện Nhi Đồng 1 cấp cứu.
Sau đó quay về trình diện cơ quan công an. Vụ tai nạn trên đã làm một người chết và 8 người bị thương.
Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Hoàng Phú, sinh năm 1988.
Trú tại xã Cam Thành Nam, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa để điều tra làm rõ về hành vi hiếp dâm.
Trước đó vào ngày 3 tháng 9, Nguyễn Hoàng Phú là công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn.
một tháng năm
Thành viên Nam miền Trung chi nhánh Bạc Liêu gọi điện thoại đến một quán cà phê.
Trên địa bàn phường Nhà Mát, thành phố Bạc Liêu để mua nước ngọt.
Khi nhân viên đem nước đến, lợi dụng lúc không có người, Phú đã dùng vũ lực khống chế.
Và thực hiện hành vi hiếp dâm đối với nhân viên này.
Được biết, Nguyễn Hoàng Phú là đối tượng bị truy nã theo quyết định số 01 ngày 26 tháng 1 năm 2000.
Của cơ quan cảnh sát hình sự khu vực 2 Hải quân về tội cố ý gây thương tích.
Từng có hai tiền án về tội hủy hoại tài sản người khác và cố ý gây thương tích.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn, tội phạm xâm hại tình dục trẻ em.
Có chiều hướng gia tăng và diễn biến phức tạp, gây bức xúc nhức nhối trong dư luận.
Và để lại nhiều hậu quả nghiêm trọng.
Vì vậy, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm xâm hại tình dục trẻ em là một yêu cầu cấp thiết.
Đặt ra đối với tất cả các cơ quan bảo vệ pháp luật và các cơ quan ban ngành đoàn thể các cấp.
Ngày 4 tháng 8 năm 2015, tại xã Cẩm Giàng, huyện Bạch Thông xảy ra vụ em hiếp dâm chị họ.
Tiếp tục sau đó là vụ cha hiếp dâm con xảy ra tại xã Nông Hạ, huyện Chợ Mới.
Có nhiều vụ các em không chỉ bị xâm hại về tình dục mà còn bị xâm hại về sức khỏe.
Đe dọa đến tính mạng, gây hoang mang bất bình trong quần chúng nhân dân.
Các cấp chính quyền, các ban ngành đoàn thể từ tỉnh đến các địa phương, thôn xóm đã làm tốt công tác tuyên truyền.
Nhưng mà tôi cho rằng là cái việc tuyên truyền nó cũng về cái đối tượng mà được tham gia tuyên truyền nó cũng chưa đảm bảo hết.
Người ta chỉ cử đại diện các cá nhân đi thôi, theo đại diện của hộ gia đình thôi.
Còn một số thanh thiếu niên thì không tham gia.
Tiếp nhận cái thông tin rồi hiểu biết pháp luật đến với cái tầng lớp này là rất hạn chế.
Mà đây là cái lỗ hổng mà chúng ta cũng phải nhìn nhận lại cái hình thức tuyên truyền, đối tượng tuyên truyền.
Và cái số lượng người được tuyên truyền.
Qua phân tích các vụ án xảy ra, cho thấy nguyên nhân dẫn đến tình hình tội phạm xâm hại tình dục trẻ em tăng.
Chủ yếu là do sự xâm nhập của các văn hóa phẩm đồi trụy.
Phim ảnh khiêu dâm phát tán tràn lan trên mạng internet, game online kích dục.
Đã ảnh hưởng xấu đến sự phát triển tâm sinh lý, gây ra sự lệch lạc về đạo đức lối sống của một bộ phận thanh thiếu niên.
Đa phần những trường hợp xâm hại tình dục đối với trẻ em thường xảy ra.
Ở những cái địa bàn vùng sâu, vùng xa, vùng điều kiện kinh tế xã hội còn nhiều khó khăn.
Những trường hợp này đa phần là hoàn cảnh có éo le.
Bố mẹ là đi làm cả ngày, không có điều kiện quản lý, quan tâm và chăm sóc đầy đủ cho các cháu.
Do vậy là những cái đối tượng phạm tội có cái điều kiện dễ dàng phạm tội hơn.
Thống kê của Công an tỉnh Bắc Kạn, trung bình mỗi năm xảy ra từ 3 đến 5 vụ xâm hại tình dục trẻ em.
Với số lượng năm sau cao hơn.
Năm trước, năm 2014, cơ quan cảnh sát điều tra tỉnh đã khởi tố 4 vụ, 4 bị can.
Từ đầu năm 2015 đến nay, khởi tố 9 vụ, 9 bị can, tăng 5 vụ, 5 bị can so với cùng kỳ.
Chính vì vậy, việc thường xuyên theo dõi, nắm bắt và quản lý chặt chẽ số đối tượng thanh thiếu niên chậm tiến.
Có tiền án tiền sự ở địa phương, có nguy cơ phạm tội xâm phạm tình dục cần được đẩy mạnh.
Qua đó tuyên truyền giáo dục để nhân dân biết về phương thức thủ đoạn của tội phạm.
Nguyên nhân, điều kiện xảy ra vụ án để người dân cảnh giác, tự mình có ý thức phòng ngừa tội phạm.
Xin được chuyển sang phần tin quốc tế.
Hãng thông tấn Sana đưa tin ít nhất 26 người đã thiệt mạng và hơn 70 người khác đã bị thương.
Trong một vụ đánh bom kép xảy ra vào ngày hôm qua 14 tháng 9, làm rung chuyển tỉnh Hasaka, đông bắc Syria.
Theo nguồn tin trên, một kẻ đánh bom liều chết đã thực hiện vụ tấn công đầu tiên.
Bằng việc kích nổ chiếc xe chở thuốc nổ ở Kasman.
Khoảng nửa giờ sau, một kẻ đánh bom liều chết khác đã kích nổ khối thuốc chất trên chiếc xe chở nước.
Ở khu vực Mahastan. Hai vụ nổ đã gây thiệt hại lớn về tài sản, làm nhiều phụ nữ và trẻ em bị thương nặng.
Vì một trong hai vụ xảy ra gần trường học.
Hãng thông tấn Sana cáo buộc nhóm nhà nước Hồi giáo IS đứng sau những vụ tấn công trên.
Cho rằng nhóm khủng bố này đã đưa hơn 50 ô tô gài mìn vào tỉnh Hasaka trong mấy tháng gần đây.
Các quan chức cảnh sát Mỹ cho biết một giáo sư đã bị thiệt mạng trong.
Phòng làm việc trong một vụ nổ súng vào sáng ngày 14 tháng 9 tại trường đại học Delta State.
Ở thành phố Cleveland, bang Mississippi.
Cảnh sát trưởng thành phố Cleveland, ông Charles Bingham cho biết vụ nổ súng xảy ra vào lúc trưa.
Ngày 14 tháng 9 theo giờ địa phương và nạn nhân bị thiệt mạng là giáo sư sử học Mỹ Ethan Smith, 39 tuổi.
Đối tượng bị tình nghi trong vụ này là đồng nghiệp khoa khoa học xã hội địa lý Shannon Lam, 45 tuổi.
Người cũng bị xác định là có.
Liên hệ tới vụ sát hại một phụ nữ trong ngày ở thị trấn Gautier, cách trường đại học Delta State khoảng 480 km.
Theo thông báo của cảnh sát, Lem là người gọi điện báo cho cảnh sát về cái chết của người phụ nữ mà ông ta đã đính hôn này.
Cảnh sát vẫn đang truy tìm đối tượng với động cơ gây án có thể là do ghen tuông.
Đây là vụ bắn giết người thứ tư trong vài tuần qua tại các trường đại học và cao đẳng của Mỹ.
Tiếp sau các vụ tương tự ở các trường Sacramento City ở bang California.
trường texas stoughton
Trường Texas Southern ở bang Texas và trường Savannah State ở bang Georgia.
Tàn dư của nó cùng với dải hội tụ nhiệt đới đang có trục đi qua khu vực Trung Trung Bộ.
Vẫn sẽ tiếp tục gây mưa vừa mưa to đến rất to cho các tỉnh ven biển miền Trung.
Trong hôm nay và ngày mai ở các tỉnh Trung Trung Bộ và Bắc Tây Nguyên tiếp tục có mưa to đến rất to.
Tại các tỉnh Bắc Trung Bộ, mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to sẽ còn kéo dài cho đến ngày 18.
Theo dự báo trong những ngày tới,
Mưa lớn vẫn còn tiếp tục xảy ra tại các tỉnh ven biển Trung Bộ.
Nguy cơ xảy ra lũ lụt trên các sông suối ở khu vực Bắc và Trung Trung Bộ đang ở mức rất cao.
Hiện nay, lũ thượng lưu các sông từ Quảng Trị đến Bắc Bình Định đang lên nhanh.
Quay lại với các tỉnh Bắc Bộ.
Tại khu vực phía Tây Bắc, trong ngày mai trời có nắng.
Mưa chỉ xảy ra diện rải rác vài nơi tại một số khu vực vùng núi.
Sang đến ngày 17 và ngày 18 trời chuyển nhiều mây.
Kèm theo là có mưa rông một vài nơi.
Nhiệt độ trên toàn khu vực phổ biến từ 28 cho tới 31 độ.
Còn các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong ngày hôm nay trời nhiều mây.
đôi lúc có mưa rào nhẹ.
Từ chiều tối ngày mai cho đến ngày 18 mưa sẽ tăng dần.
Đầu tiên, mưa sẽ xảy ra tại các tỉnh Nam Đồng Bằng.
Rồi lan dần lên các tỉnh Trung Du cũng như vùng ven biển.
Nhiều khả năng các tỉnh Nam Đồng Bằng có mưa vừa.
Có nơi mưa to đến rất to.
Nhiệt độ phổ biến từ 27 đến 30 độ.
Lui xuống khu vực Tây Nguyên.
Hai ngày tới có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to.
Riêng phía Bắc, ngày 15 có mưa to đến rất to và dông.
Cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông.
Sang đến ngày 18, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác.
Nhiệt độ phổ biến từ 27 đến 30 độ.
Khu vực Nam Bộ, từ nay cho đến khoảng ngày 17.
Gió mùa Tây Nam tiếp tục hoạt động mạnh.
Do vậy trời tiếp tục có mưa rào và dông trên diện rộng.
Trong đó có những điểm có mưa vừa mưa to đến rất to.
Kèm theo dông sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất là từ 28 cho tới 32 độ. Đến đây bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.